Tại tỉnh Quảng Ngãi, mưa trong những ngày qua đã gây sạt lở núi ở khu hành chính huyện miền núi Sơn Tây.
Hàng trăm khối đất đá đổ ngay xuống các cơ quan công sở, đe dọa tính mạng hàng trăm cán bộ công nhân viên đang làm việc tại đây.
Hơn 500 mét bờ kè bảo vệ, rãnh bê tông thoát nước bị cuốn trôi, đất đá vùi lấp.
Nhiều khu vực vị trí sạt lở núi chỉ cách các cơ quan hành chính từ 50 đến 100 mét.
Nguy hiểm nhất là Liên đoàn Lao động và trạm khuyến nông huyện Sơn Tây chỉ cách vị trí sạt lở.
Chưa đến 30 mét.
Sạt lở núi ngay phía sau các cơ quan hành chính huyện Sơn Tây đe dọa tính mạng hơn 100 cán bộ công nhân viên đang làm việc tại đây.
Và nguy hiểm cho người dân xung quanh, đặc biệt là cứ mỗi lần trời mưa lớn thì nguy cơ núi lở sạt rất cao.
Hiện có nhiều vết nứt mới xuất hiện có thể tiếp tục bị sạt lở nếu mưa lớn.
Theo chính quyền địa phương, để hạn chế nguy hiểm do núi lở tại đây.
Cần làm bờ kè chắn với số tiền ước khoảng 10 tỷ đồng.